Gia đình có 8 công đất nhiều năm trồng khóm.
Bà Nguyễn Thị Liên ở ấp Thạnh Thắng, xã Quả Tiến.
Đã trải qua biết bao thăng trầm với cây khóm.
Lúc này khóm có giá, bán được giá cao.
Gia đình bà Liên thu hơn 100 triệu đồng mỗi năm.
Số tiền tích góp được giúp gia đình bà xây dựng căn nhà kiên cố.
Trị giá hơn 350 triệu đồng.
Những người trồng khóm như bà Liên.
Đã thật sự nếm được vị ngọt từ loại trái cây đặc sản ở quê hương mình.
Khóm Quả Tiến vốn nổi tiếng gần xa.
Vì vị ngon ngọt đặc trưng.
Cũng chính vị ngọt ấy.
Đã giúp cho nhiều gia đình phất lên làm giàu.
Và góp phần làm thay đổi nhanh diện mạo một vùng quê.
Này trái khóm nơi đây đang ngày càng ngọt hơn.
Bởi chính quyền địa phương đang thật sự quyết tâm mở đường.
Để hương vị của nó thêm dương xa hơn.
Có dịp ghé thăm Quả Tiến vào những ngày thu hoạch khóm.
Du khách sẽ thật sự thích thú.
Khi được hòa mình vào không khí lao động rộn ràng khắp nơi.
Thanh niên tích cực chặt trái.
Phụ nữ thì góp nhặt tỉa ngọn.
Và đưa lên xe chuyển về.
Tại dùng đất nhiễm mặn nhiễm phèn nặng nề như Quả Tiến.
Người nông dân chỉ có thể sinh sống bằng ba loại cây.
Là khóm, tràm và mía.
Nhưng mía thì giá bấp bên.
Còn cây tràm thì trồng cả chục năm mới thu hoạch.
Mà giá cũng chẳng được bao nhiêu.
Chỉ có cây khóm là dễ trồng.
Chi phí thấp, ít tốn công mà lại cho ăn bền.
Đối với những người dân nơi đây.
Cây khóm không chỉ là một sản vật.
Do thiên nhiên ban tặng.
Mà còn là một món quà giúp cải thiện kinh tế.
Xóa đói giảm nghèo.
Nhiều gia đình làm ăn phát đạt.
Con cái được học hành đến nơi đến chốn.
Cũng nhờ loại cây thấp bé, đầy gai.
Trên dùng đất phèn mặn.
Sau gần một thế kỷ gắn bó.
Với bà con xã Quả Tiến.
Khóm Cầu Đúc đã có mặt khắp các thị trường.
Trong cả nước và được xuất khẩu.
Sang nhiều quốc gia khác.
Hiện toàn xã có gần 900 hectare khóm.
Trên 1.300 hectare diện tích đất canh tác.
Dùng khóm.
Cầu Đúc cũng được Sở Văn hóa Thể thao.
Và du lịch tỉnh Hậu Giang.
Chọn để phát triển thành khu du lịch cộng đồng.
Nơi đây sẽ là điểm du lịch lý tưởng.
Cho những ai thích khám phá.
Và trải nghiệm.
Xã Quốc Tiến chủ yếu là cái 80%
Là nghề nông.
Do đó cây chủ lực của xã.
Chủ yếu là cây khóm.
Thì cái khóm này hình thành gắn liền với cái khu di tích lịch sử.
Từ trước đến nay.
Do đó thì đối với địa bàn của xã.
Trong thời gian từ trước đến nay.
Đặc biệt là gần đây nhất.
của năm hai nghìn mười tám
Thì cái điều kiện phát triển kinh tế của người dân.
Thu nhập bằng cây khóm là tương đối ổn định.
Từ đó đời sống nhân dân của trên địa bàn của xã.
Cũng được ổn.
Thu nhập bình quân đầu người.
Cũng đạt theo cái chuẩn nông thôn mới.
Năm 2000, nơi đây được đầu tư xây dựng.
Trở thành điểm đến để lưu giữ.
Và giới thiệu về một giai đoạn lịch sử.
Hào hùng của quân và dân Cần Thơ.
Đã kiên cường bám trụ.
Cùng góp phần làm nên chiến thắng lịch sử.
Của dân tộc.
Di tích có khuôn viên rộng, thoáng mát.
Được bao bọc bởi những rẫy khóm bạc ngàn.
Tạo ấn tượng khó quên.
Đã được công nhận là di tích lịch sử cấp tỉnh.
Khuôn viên khá rộng, khoảng 3.000 m hai.
Gồm nhà truyền thống.
Bia tưởng niệm, thư viện.
Và khoảng sân rộng.
Để tổ chức hoạt động nhân những dịp lễ.
Đây là nơi sinh hoạt.
Văn hóa văn nghệ của người dân địa phương.
Là nơi tìm về.
Của những người từng hoạt động ở đây.
Và là nơi để đoàn viên thanh niên.
Học sinh sinh viên tổ chức những chuyến về nguồn.
Để hiểu về truyền thống hào hùng.
Thêm yêu quý nền độc lập hiện tại.
Đã đánh đổi bao xương máu của dân tộc.
Để ra sức học tập.
Và rèn luyện.
Góp công sức xây dựng quê hương thêm giàu đẹp.
Xứng đáng với thế hệ cha ông.
Tham quan khu di tích này là.
Các con được học hỏi.
Thêm về lịch sử của.
Cách mạng của nước ta.
Mình phải học thật giỏi.
Để giúp cho.
Nông thôn mình.
Như làng mình.
Tôi thấy nếu mình đến tham quan khu di tích này.
Chúng ta sẽ được học hỏi nhiều hơn.
Nữa sau này sẽ giúp ích cho xã hội.
Đến khu di tích.
Ngoài việc thăm và tìm hiểu về di tích lịch sử.
Du khách còn thưởng ngoạn những rẫy khóm mút tầm mắt.
Tìm hiểu về cuộc sống.
Của những cư dân trồng khóm.
Cách thức chăm sóc khóm.
Đồng thời thưởng thức những món ăn ngon từ khóm.
Nơi đây đã được tỉnh.
Chọn xây dựng thành dùng du lịch cộng đồng.
Để du khách có thể tìm đến.
Thâm nhập vào cuộc sống lắm gian nan.
Nhưng cũng đầy thú vị của người dân trồng khóm.
Đồng thời quan tâm.
Chăm lo giáo dục truyền thống cách mạng.
Đối với con cháu.
Thông qua việc phấn đấu học hành.
Trở thành người có ích cho xã hội.
Đặc biệt là tiếp tục đóng góp công sức và trí tuệ.
Vào công cuộc tái thiết quê hương.
Đưa quê hương trở nên giàu đẹp.